Mới đây, hội nghị liên kết du lịch giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa.
Trong điều kiện an toàn thích ứng với dịch COVID-19, tổ chức chiều 21 tháng 10 tại thành phố Nha Trang.
Đã thống nhất triển khai các hoạt động du lịch nội địa, đưa khách từ tp hcm.
Đến Khánh Hòa trong thời gian tới.
Ông Võ Anh Tài, Phó Tổng Giám đốc Sài Gòn Tourist Group cho rằng.
Về cấp độ vùng dịch, Khánh Hòa là vùng vàng cấp độ 2 theo phân vùng của Bộ Y tế nên khá an toàn.
Ngoài ra, độ phủ vaccine của địa phương cũng khá cao, gần 98% người tiêm mũi 1 và trên 50% người tiêm mũi 2.
Đây là những điều kiện tiên quyết để kết nối lại du lịch, bởi du lịch an toàn hai chiều khách đến và đi đều phải an toàn.
Ngoài ra, trong giai đoạn thí điểm mở cửa ban đầu để các doanh nghiệp thành phố đưa khách đến Khánh Hòa an toàn.
Tỉnh phải chuẩn bị những sản phẩm cụ thể doanh nghiệp cần biết có thể đưa du khách đến đâu.
Ông Lại Minh Duy.
Đại diện Hiệp hội Du lịch Tp hcm cũng cho biết, trước buổi kết nối hôm nay.
Doanh nghiệp lữ hành thành phố đã rất sẵn sàng mở lại các tour, chuẩn bị hồi phục.
Vấn đề hiện nay là Khánh Hòa cần đưa ra một chính sách an toàn để doanh nghiệp có thể mạnh dạn mở tour đến.
Đối với Khánh Hòa, ngành du lịch không chỉ là mũi nhọn mà còn là động lực để khôi phục những ngành nghề khác.
Bà Nguyễn Thị Lệ Thanh, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa đề xuất một kênh kết nối.
Trao đổi thông tin nhanh chóng giữa hai địa phương trong thời điểm cùng bắt tay nối lại du lịch, tránh văn bản rươm rà.
Với việc Khánh Hòa đồng ý đón khách tp hcm, doanh nghiệp hai nơi có thể xúc tiến mở tour.
Nhưng vẫn cần thống nhất hình thức đón khách theo tour và cả tự túc.
Ngoài thống nhất nguyên tắc đón khách, cần bàn cụ thể hơn các tiêu chí đón khách.
Xây dựng quy trình xử lý các ca nhiễm f cho khách du lịch đến từ thành phố v v.
Thưa quý vị, tuy thời điểm hiện tại.
Dịch bệnh đã có chiều hướng suy giảm, được kiểm soát, thế nhưng chúng ta không thể chủ quan, lơ là.
Hãy thực hiện nghiêm những quy định của nhà nước cũng như địa phương nơi bạn sinh sống.
Cùng nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.